Liên quan tới thảm họa lũ lụt ở Libya, Tổ chức Di cư Quốc tế ngày hôm qua cho biết.
Đã có hơn 43.000 người ở đông bắc nước này phải di rời khỏi các khu vực bị ảnh hưởng nặng nề.
Theo Tổ chức Di cư Quốc tế, ước tính 43.059 người đã phải di rời do thiếu nguồn cung cấp nước sạch sinh hoạt.
Trong số đó có 30.000 người dân ở thành phố Derna, nơi chịu ảnh hưởng nặng nhất.
Liên Hợp Quốc đã cảnh báo về nguy cơ bùng phát các bệnh truyền nhiễm.
Ở các khu vực chịu ảnh hưởng của lũ lụt do thiếu nước sạch.
Và cho biết điều này có thể gây ra cuộc khủng hoảng thảm khốc thứ hai.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh của Libya cũng khuyến cáo người dân không sử dụng nước bị ô nhiễm.
Thảm họa lũ lụt do ảnh hưởng của bão Daniel gây ra hôm 10 tháng 9 đã khiến hàng nghìn người thiệt mạng và mất tích.
Nhiều nước và tổ chức quốc tế đang tiếp tục chuyển hàng viện trợ tới Libya.
Trong khi chính phủ cam kết điều tra rõ vụ vỡ hai con đập dẫn tới lũ lụt kinh hoàng.